Một vụ tai nạn đã xảy ra vào tối ngày hôm qua tại thị trấn Madagui, huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng.
Khiến một nhà dân bị sập, rất may không có thương vong về người.
Vào thời điểm trên, tài xế Trần Công Thắng trú tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Điều khiển xe tải có tải trọng 15 tấn đang chở cà phê đi từ Bảo Lộc về thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến địa điểm trên, do xe bị mất phanh nên đã tông vào nhà của ông Khắc Kỳ Hoàng trên đường Hùng Vương.
Thị trấn Madagui làm sập nhà và xe tải bị hư hỏng nặng.